Thưa quý vị và các bạn, thời điểm này đang là giai đoạn các trường học gấp rút triển khai công tác tuyển sinh đầu cấp.
Và tại Hà Nội vào ngày 15 tháng 7 đã kết thúc thời gian nhận hồ sơ online vào lớp 1.
Tới đây thì phụ huynh sẽ đến trường để hoàn thiện thủ tục đăng ký nhập học cho con.
Chính vì thế mà ngay từ bây giờ các trường đã tăng cường triển khai các biện pháp phòng dịch để đón tiếp phụ huynh.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Mặc dù đang trong thời gian nhận hồ sơ online, tuy nhiên vẫn có nhiều phụ huynh tìm đến nhà trường để được hướng dẫn thủ tục nhập học cho con.
Nắm bắt trước tình hình, nhiều trường học đã ngay lập tức triển khai các biện pháp phòng chống dịch. Tôi đến trường để thứ nhất là tìm hiểu trực tiếp xem là cách nhập hồ sơ như nào. Thứ hai nữa là khi.
Trường thì tôi thấy rằng là cái công tác mà chuẩn bị phòng dịch của trường rất là tốt. Khi phụ huynh đến trường mà chúng tôi phải thực hiện nghiêm túc cái quy định phòng chống dịch, đó là khai báo y tế, đo nhiệt độ và nước sát khuẩn.
Phụ huynh nào thiếu khẩu trang thì chúng tôi cũng đã, nhà trường cũng đã chuẩn bị trang bị cho khẩu trang.
Để đảm bảo giãn cách, không tập trung đông người, trường học đã bố trí các lớp học thành phòng tiếp đón và hướng dẫn phụ huynh.
Mỗi phòng học đều được bố trí vách ngăn, đảm bảo phòng dịch khi giáo viên trực tiếp hướng dẫn phụ huynh.
Cũng bố trí nhiều phòng thu hồ sơ.
Và tất cả các phòng thì tôi đều có các bước quy trình, một lớp từ ngoài cửa và một phần nữa sát quần tay lại đến từng cửa phòng hỗ trợ tuyển sinh và thu hồ sơ.
Và từng phòng đều có vách ngăn.
Và công tác phòng dịch đã được tập huấn và xây dựng kịch bản cho tất cả giáo viên tham gia trong công tác tuyển sinh.
Hà Nội áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến từ năm 2016 và nhanh chóng được phụ huynh đón nhận, trở thành phương thức đăng ký chính.
Đặc biệt trong năm.
Này, khi Covid-19 diễn biến phức tạp, thành phố khuyến khích phụ huynh nộp trực tuyến để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tỷ lệ đăng ký trực tuyến tăng so với năm ngoái khoảng 5%.
Đến ngày 15 tháng 7, sau khi kết thúc 3 ngày đăng ký trực tuyến, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ghi nhận 128.870 hồ sơ đăng ký thành công vào lớp 1 công lập.
Qua 5 năm triển khai hình thức tuyển sinh trực tuyến như thế này thì chúng tôi cũng thấy là nó cũng có rất nhiều thuận lợi đối với các bậc phụ huynh học sinh. Thì các
Phụ huynh học sinh khi mà nhận được mã tuyển sinh của con em mình ở trường mầm non thì có thể chủ động cái thời gian đăng ký trực tuyến, tiết kiệm thời gian cho phụ huynh học sinh.
Và nhất là trong cái thời điểm mùa dịch, dịch dã Covid như thế này thì cũng đảm bảo cái việc phòng chống bệnh.
Với những học sinh chưa nộp hồ sơ đăng ký trực tuyến, phụ huynh có thể nộp trực tiếp từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 7 tại các trường.
Cũng theo kế hoạch của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Từ ngày 18 tháng 7 đến hết ngày 20 tháng 7 sẽ triển khai tuyển sinh trực tuyến đối với lớp 6.